Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người xảy ra ở xã Đắc Phơi, huyện Lắk.
Bị cáo trong vụ án này là Y Tung Siu, trú tại Buôn Đung, xã Đắc Phơi, huyện Đắc, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng vào lúc 13 h ngày 5 tháng 11 năm 2014, sau khi đi nhậu về, Y Tung Siu đã lấy chai thuốc diệt cỏ.
Trộn vào một hộp cơm đang để trên bếp với mục đích là giết vợ mình.
Tuy nhiên sau đó cháu Ysen Hờ Choi là con trai út đi làm về đói bụng đã lấy hộp cơm ăn và bị trúng độc phải đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Khi biết con trai bị trúng độc, Y Tung Siu đã ra sau bếp lấy chai thuốc diệt cỏ uống để tự tử, nhưng được mọi người phát hiện và đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Tung Siu đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xét thấy bị cáo nhận thức pháp luật còn hạn chế và phạm tội lần đầu nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Tung Siu 11 năm tù giam về tội giết người.